Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD đã tổ chức lễ công bố báo cáo đánh giá đa chiều của Việt Nam.
Báo cáo đánh giá đa chiều của Việt Nam là một công trình nghiên cứu chung của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD và các cơ quan liên quan của Việt Nam với cách tiếp cận đa chiều và liên ngành.
Trong đó tập trung nêu bật những thành tựu đạt được của chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2011-2020 dưới góc nhìn và tiêu chuẩn của OECD.
Đồng thời cung cấp những phân tích sâu sắc, toàn diện, có giá trị tham khảo cho chính phủ, tổ biên tập và các bộ ngành của Việt Nam trong quá trình xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2000.
Nhằm giảm bớt loại bỏ những lực cản đối với phát triển trong giai đoạn tới, báo cáo đề xuất mô hình ba thách thức, hai chiến lược.
Năm trọng tâm và hai điều kiện cho Việt Nam, trong đó đưa ra các khuyến nghị chính sách về xử lý các rào cản phát triển nhằm hướng đến một nền kinh tế hội nhập, minh bạch và bền vững hơn.
Cụ thể là cần nâng cấp chất lượng các ngành nông nghiệp, chế tạo và dịch vụ, nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước.
Tăng cường chất lượng giáo dục đại học, mở rộng hệ thống giáo dục suốt đời, nâng cao năng lực quản trị môi trường, chủ động đẩy nhanh chuyển đổi sang mô hình kinh tế ít carbon.